Đại dịch COVID-19, nỗi lo sinh kế và làn sóng lây nhiễm thứ hai.
Những chiến binh thầm lặng trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19.
Thưa quý vị, Thượng viện Mỹ vừa đưa ra dự luật cho phép Tổng thống Donald Trump trừng phạt Trung Quốc.
nếu nước này không công bố chi tiết thông tin về dịch COVID-19.
Dự luật mang tên Đạo luật trách nhiệm giải thích COVID-19. There's a lot of new legislation that's
Yêu cầu Tổng thống phải xác nhận với Quốc hội trong vòng 60 ngày.
Việc Trung Quốc đã cung cấp đầy đủ thông tin cho các cuộc điều tra của Mỹ và quốc tế.
Về đại dịch COVID-19 hay không.
Tổng thống sẽ được ủy quyền áp đặt nhiều lệnh trừng phạt.
Như đóng băng tài sản, cấm đi lại, tước visa, hạn chế cho công ty Trung Quốc vay tiền.
Cấm công ty Trung Quốc niêm yết trên sàn chứng khoán Mỹ.
Trung Quốc chưa bình luận gì về dự luật này.
Nhưng trước đó nhấn mạnh nước này đã minh bạch về dịch COVID-19.
Cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về vấn đề vũ khí hóa học ở Syria là không thể chấp nhận.
Đây là phản ứng của Nga về cuộc đối thoại tương tác không chính thức.
Giữa các nước thành viên Hội đồng Bảo an về tình hình Syri diễn ra ngày hôm qua 12 tháng 5.
Trong đó, Trung Quốc cũng bày tỏ sự tẩy chay rõ rệt.
Theo một thành viên Hội đồng Bảo an, phiên đối thoại không được phát trực tuyến công khai.
Song Nga và Trung Quốc đều thể hiện thái độ không muốn tham gia bằng việc để chống màn hình.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc Vasily Nebenzia cho biết.
Moscow có một đề nghị tương tác nhỏ, tuy nhiên các đồng minh phương Tây.
Lại bố trí một cuộc họp kín không chính thức, bất chấp khẩu hiệu công khai và minh bạch của Hội đồng Bảo an.
Theo đại sứ Nga, đây là một cách tiếp cận không thể chấp nhận được.
Cho rằng điều này hạ thấp đặc quyền của các bên tham gia Công ước Vũ khí Hóa học.
Trước đó, các nước thành viên Hội đồng Bảo an đã tổ chức phiên đối thoại này.
Với sự tham gia của nhiều quan chức thuộc tổ chức cấm vũ khí hóa học OPCW.
Cuộc họp thông tin về sự hợp tác giữa OPCW và Syri trong vấn đề vũ khí hóa học thời gian qua.
Sở Y tế bang New York, Mỹ hiện đang điều trị và tìm kiếm nguyên nhân khiến khoảng 100 trẻ em.
Mắc một hội chứng viêm hiếm gặp nhưng khá nguy hiểm, được cho là có liên quan tới virus SARS-CoV-2.
Trong số những trẻ em nhiễm bệnh trên, có tới 52 em sống ở thành phố New York.
Chưa bao gồm 10 em khác đang được chẩn
Đoán. Hiện đã có 3 em tử vong. Bệnh này ảnh hưởng đến các mạch máu và các cơ quan trên cơ thể của trẻ.
Các triệu chứng của bệnh này cũng được phát hiện tại bang Washington và California.
Cũng như ở Anh, Italia và Tây Ban Nha.
Chính phủ Nhật Bản vừa chấp thuận cho sử dụng bộ xét nghiệm nhanh virus SARS-CoV-2.
Với hy vọng cải thiện hệ thống xét nghiệm của nước này.
Trong bối cảnh nhu cầu ngày càng tăng về một phương pháp xét nghiệm nhanh và đơn giản hơn.
Bộ xét nghiệm mới có thể phát hiện kháng nguyên virus SARS-CoV-2.
Chỉ trong vòng từ 15 đến 30 phút.
Nhà sản xuất cho biết có thể cung cấp 200.000 bộ một tuần và hơn nữa nếu nhu cầu tăng.
Dự kiến xét nghiệm sẽ được hệ thống bảo hiểm công của Nhật Bản chi trả.
Và bệnh nhân sẽ không cần phải trả bất kỳ chi phí nào nếu họ được xét nghiệm theo chỉ định của bác sĩ.
Và Trung Quốc lại xuất hiện các ca mới lây nhiễm trong cộng đồng, báo hiệu nguy cơ của làn sóng lây nhiễm thứ hai. Điều này cho thấy đây là tình huống khó xử của các chính phủ trên toàn thế giới khi vừa phải tìm cách khôi phục nền kinh tế đình đốn, vừa phải kiểm soát đại dịch. Với hàng triệu người bị thất nghiệp và các nền kinh tế lao đao vì dịch bệnh.
Các chính phủ đều muốn nhanh chóng khôi phục nền kinh tế.
Nhưng hầu hết đều chọn cách tiếp cận nới lỏng phong tỏa từng bước một và thận trọng.
Tại Mỹ, thống đốc bang New York tuyên bố cho phép ba khu vực nông thôn miền Bắc của bang.
Nối lại các hoạt động bình thường vào cuối tuần này.
Tuy nhiên, trước mắt sẽ chỉ có ngành xây dựng, sản xuất và bán lẻ được phép mở cửa trở lại.
Trong khi tại Pháp, sau gần 3 tháng, người dân mới có thể ra đường mà không cần xin phép.
Nhưng giới chức y tế Pháp cảnh báo nếu tốc độ lây nhiễm COVID-19 tăng mạnh trở lại.
Chính phủ sẽ tái ban bố lệnh phong tỏa. Vài tuần và tháng tới, chúng ta cần cẩn trọng. Tôi đang đề xuất một dự luật cho phép kéo dài lệnh phong tỏa đến.
Tháng 7, vì đó là điều cần thiết. Tại Trung Quốc, hầu như cả đất nước đã bắt đầu trở lại cuộc sống bình thường.
Tuy nhiên, nước này tiếp tục ghi nhận 7 ca nhiễm mới.
Sáu ca nhiễm trong nước và một ca từ người nước ngoài.
Trong khi giới chức Vũ Hán cũng ra chỉ thị xét nghiệm cho 14 triệu dân trong vòng 10 ngày.
Sau khi thành phố đã ghi nhận 6 ca nhiễm mới trong cùng một khu dân cư và hầu hết là người cao tuổi.
Nới lỏng giãn cách xã hội không có nghĩa là dịch đã kết thúc.
Người dân đề cao cảnh giác và tăng cường thực hiện các biện pháp bảo hộ cá nhân để phòng ngừa virus.
Các ổ dịch mới xuất hiện là lời nhắc nhở tránh xa việc tụ tập đông người.
Và sự cần thiết phải tìm kiếm lời khuyên từ giới chức y tế.
Hoặc xét nghiệm nếu xuất hiện triệu chứng nhiễm virus.
Trước nguy cơ bùng phát dịch bệnh tại Seoul, giới chức Hàn Quốc tuyên bố sẽ phạt nặng.
Những người không sử dụng khẩu trang khi tham gia các phương tiện giao thông công cộng.
Ổ dịch Itaewon bùng phát cũng đã buộc Bộ Giáo dục Hàn Quốc phải đưa ra quyết định.
Lùi thời điểm học sinh trở lại trường thêm một tuần nữa.
Làn sóng thứ hai của đại dịch COVID-19 có thể tấn công trở lại vào cuối năm nay.
Vì thế, chúng tôi yêu cầu người dân cần tiếp tục tuân thủ nghiêm các quy định giãn cách xã hội. 그 저희들 방역망 내에서 발생하는
Để hạn chế dịch lây lan trong cộng đồng.
Để đối phó với làn sóng COVID-19 thứ hai, một số chính phủ cảnh báo sẽ áp dụng lại.
Các biện pháp kiểm soát nếu như người dân không tuân thủ các quy định giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo điều này nếu xảy ra, thậm chí sẽ gây tổn hại nghiêm trọng hơn.
Cho nền kinh tế so với lần phong tỏa đầu tiên.
Do vậy, Tổ chức Y tế Thế giới đã nhiều lần khuyến cáo các quốc gia cần nới lỏng phong tỏa.
Một cách thận trọng để bảo vệ những thành quả đạt được trong cuộc chiến khó khăn chống dịch bệnh.
Mặc dù đại dịch COVID-19 vẫn chưa kết thúc, nhưng có điều đáng mừng là rất nhiều người đã được chữa khỏi.
Tại Tây Ban Nha, nơi từng được bị coi là ổ dịch của châu Âu, một cụ bà 113 tuổi đã chiến thắng dịch bệnh COVID-19.
Trở thành bệnh nhân cao tuổi nhất trên thế giới tính tới thời điểm hiện tại được điều trị khỏi căn bệnh này.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Cụ bà Maria Branyas, sinh năm 1907, được xác định mắc COVID-19 hồi tháng 4 và đã có kết quả xét nghiệm âm tính gần đây.
Theo các bác sĩ, những người trên 70 tuổi hay có bệnh lý nền đều nguy hiểm khi bị lây nhiễm.
Do vậy, trường hợp cụ Maria đã 113 tuổi có thể phục hồi là một trường hợp đặc biệt.
Hiện tình hình sức khỏe của cụ đã ổn định và cụ đang được chăm sóc cách ly tại một nhà dưỡng lão ở phía đông Tây Ban Nha.
Nằm trong kế hoạch gây quỹ 10 triệu bữa ăn cho những gia đình thu nhập thấp.
Đang chịu ảnh hưởng tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Trong suốt tháng lễ Ramadan của người Hồi giáo. Tòa nhà Burj Khalifa, tòa nhà cao nhất trên thế giới ở Dubai.
thuộc các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã được gắn 1,2 triệu bóng đèn.
Và khi mỗi bóng đèn sáng lên, đồng nghĩa với việc đã có nhà hảo tâm đóng góp cho quỹ số tiền đủ cho một bữa ăn có giá gần 3 đô la Mỹ.
Được xem là trung tâm kinh tế và du lịch của khu vực Trung Đông.
Song các hoạt động kinh tế của Dubai đã chịu tác động nghiêm trọng bởi đại dịch COVID-19.
Khi nhiều người đã mất việc hoặc giảm thu nhập, cùng hàng chục nghìn lao động nhập cư phải hồi hương.
Tháng 5 là thời điểm những bông hoa đỗ quyên tại Anh đua nhau nở rộ.
Tuy nhiên, dịch bệnh khiến mọi hoạt động giải trí vẫn còn bị hạn chế.
Mới đây, công viên Richmond của Anh đã đăng tải một video lên mạng xã hội.
Giúp mọi người có thể trải nghiệm việc ngắm hoa tại đây mà không cần phải đi ra ngoài.
Chỉ cần ngồi trước màn hình máy tính, điện thoại hay iPad.
Quý vị có thể chiêm ngưỡng toàn bộ những khung cảnh đẹp như tranh vẽ.
Tại vườn thực vật.
Isabella Plantation nằm trong công viên Richmond.
Vườn thực vật này rộng hơn 16 hectare, trồng rất nhiều loại thực vật đa dạng.
và mở cửa cho công chúng từ năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
Cuộc chiến chống dịch COVID-19 đang một lần nữa khẳng định vai trò và sự đóng góp không mệt mỏi.
Của đội ngũ điều dưỡng, y tá bên cạnh các bác sĩ trực tiếp điều trị.
Họ chính là những người thông tin tới bác sĩ mọi chuyển biến.
Và sức khỏe của bệnh nhân.
Vì vậy, họ gần gũi bệnh nhân cả ngày lẫn đêm hơn cả người nhà.
Tuy nhiên thì công việc vất vả đó không phải ai cũng hiểu.
Và phóng sự sau đây sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về công việc của những chiến binh thầm lặng này.
Dịch COVID-19 bùng phát tại Brazil với hơn 11.000 người tử vong.
Trong đó, những bộ lạc người da đỏ, người thiểu số ở rừng già Amazon.
Trở thành đối tượng dễ bị lây nhiễm khi không có các vật tư y tế cơ bản để phòng dịch.
Trong cộng đồng này.
Hiện chỉ có duy nhất một nữ điều dưỡng viên sung phong làm nhân viên y tế tuyến đầu.
Thời điểm xảy ra dịch bệnh, người dân trong bộ tộc đang chết dần vì không được điều trị đúng cách.
Dường như chính phủ không quan tâm vì chúng tôi là người dân tộc thiểu số.
Không chỉ khám chữa bệnh và phát thuốc cho người dân bản địa.
Cô Ortega cũng tập hợp các tình nguyện viên để may khẩu trang phát cho người trong bộ tộc.
Và yêu cầu chính phủ cần quan tâm hơn tới các cộng đồng người thiểu số ở Amazon.
Chúng tôi cần sự giúp đỡ của công chúng.
Chúng tôi đã bắt đầu một chiến dịch trên phương tiện truyền thông xã hội.
Để nhận được quyên góp thực phẩm và các thiết bị y tế cần thiết.
Tôi chỉ có thể cung cấp cho người dân một số loại thuốc cơ bản.
Còn với điều dưỡng viên Supavade Tancharat Tanapong.
Những chuỗi ngày làm việc liên tục tới 12 giờ đồng hồ đã trở nên quen thuộc từ khi dịch bệnh bắt đầu bùng phát.
Kết thúc ca trực tại bệnh viện.
Vua Chulalongkorn, Thái Lan, cô không thể trở về nhà ngay mà phải tự khử trùng.
Thậm chí không thể sinh hoạt cùng một phòng với chồng để tránh nguy cơ lây nhiễm.
Thú thực là tôi rất sợ bị nhiễm bệnh và lây cho các thành viên trong gia đình.
Tôi sợ những sơ suất nhỏ nhất của mình sẽ gây ra tai họa.
Tôi đã làm công việc này 10 năm rồi, nhưng mà chưa bao giờ lại căng thẳng như những ngày này.
Những câu chuyện như của cô Ortega và Subravade không phải là hiếm.
Khi mỗi ngày có hàng triệu điều.
Dưỡng viên đang căng mình trong cuộc chiến chống Covid-19.
Theo WHO, cứ 10% điều dưỡng viên và y tá được tăng thêm để chăm sóc giường bệnh.
Thì tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân lại giảm đi 7%.
Dự báo đến năm 2030, toàn thế giới sẽ có thêm 40 triệu việc làm trong lĩnh vực y tế.
Nhưng lại bị thiếu hụt tới 18 triệu nhân viên y tế, trong đó có 9 triệu điều dưỡng viên và y tá.
Phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.